Thưa quý vị, theo vòng quay 12 con giáp, năm 2016 là năm Bính Thân, năm của loài khỉ.
Một loài được đánh giá là nhanh nhẹn và giỏi xoay sở để thích nghi với môi trường.
Những người sinh năm Thân thường được cho là khôn khéo, có tài ăn nói, ứng biến nhanh.
Và có khả năng đoán biết được ý nghĩ của người khác.
Nhân dịp đầu xuân Bính Thân, chúng ta hãy cùng tìm hiểu về những nguyên thủ chính trị gia nổi tiếng sinh năm Thân.
Mang trong mình sự khôn khéo, tài ăn nói và ứng biến nhanh.
Có lẽ vì vậy mà những người tuổi Thân thường gặt hái được nhiều thành công trong lĩnh vực ngoại giao.
Minh chứng rõ ràng nhất cho điều này là Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Ban Ki-moon.
Ông sinh năm 1944 tại Hàn Quốc, từng đoạt giải nhất cuộc thi tiếng Anh do Hội Chữ thập đỏ Mỹ tổ chức khi 18 tuổi.
Và được mời vào thăm Nhà Trắng.
Kể từ đó, ước mơ trở thành nhà ngoại giao đã thôi thúc ông Ban Ki-moon.
Năm 2006, ông được bầu làm Tổng thư.
Ký thứ 8 của Liên Hợp Quốc và giữ chức vụ đó cho tới nay.
Giới quan sát đánh giá rằng chính vẻ ngoài mềm mỏng, hòa nhã cùng sự cương quyết trong tính cách.
Đã khiến ông Ban Ki-moon trở thành một trong những nhà ngoại giao tài năng.
Cũng cầm tinh con khỉ, còn một nữ chính khách khác là bà Christine Lagarde.
Nữ giám đốc đầu tiên của Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Bà Lagarde sinh năm 1956 tại Paris trong một gia đình trí thức.
Một nhà thương lượng có sức thuyết phục và tầm ảnh hưởng.
Có sự nhạy bén chính trị sâu sắc là những cụm từ được dùng.
Để mô tả nhà lãnh đạo này.
Năm 2009, bà Lagarde được tạp chí Financial Times bầu chọn là Bộ trưởng Tài chính xuất sắc nhất châu Âu.
Cựu Tổng thống Pháp Jacques Chirac cũng là người tuổi Thân, sinh năm 1932.
Với sự tài năng và sự đóng góp của mình, ông được nhận các phần thưởng cao quý.
Như huân chương Bắc Đẩu Bội Tinh hạng nhất, huân chương Quốc công hạng nhất.
Và nhiều huân chương danh dự khác.
Ông đã từng giữ chức Thủ tướng Chính phủ Pháp từ năm 1986 đến năm 1988. Plus solidaire, plus patriote.
Trước khi được bầu làm Tổng thống nước Cộng hòa Pháp vào năm 1995 và tái đắc cử vào năm 2000.